Bên cạnh đó, biến thể Omicron đang giữ vai trò chủ đạo ở Việt Nam, khả năng lây nhiễm của biến thể này cao, nhưng số bệnh nhân chuyển nặng và tử vong không cao.
Theo các chuyên gia, để quyết định F0 F1 đi làm trong thời gian cách ly, việc đầu tiên cần xem xét nguyện vọng tham gia làm việc của F0 F1 là nên áp dụng linh hoạt theo từng cấp độ dịch, vùng dịch.
Như vậy, các chuyên gia y tế yêu cầu F0, F1 được cơ quan cho đi làm cần thực hiện nghiêm các biện pháp phòng bệnh như tuân thủ tuyệt đối nguyên tắc 5K.
Ngoài ra, những trường hợp này cần theo dõi sức khỏe thường xuyên để có biện pháp điều trị phù hợp.
Vậy nếu quý vị và các bạn là F0 hay F1 muốn đi làm thì cần thực hiện nghiêm các điều trên để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Tiếp theo là một thông tin đáng vui mừng khi mới đây, một nghiên cứu mới của Mỹ cho thấy dù trẻ có mắc COVID-19 rất nhẹ hoặc không triệu chứng, kháng thể tự nhiên vẫn được sinh ra mạnh mẽ, chứ không hề yếu như một số người lo ngại.
Nghiên cứu vừa công bố trên.
Chí khoa học Pediatrics, dựa trên dữ liệu của 218 trẻ em và thiếu niên từ 5 đến 19 tuổi đã tham gia cuộc khảo sát CARES của Texas, với số liệu ghi nhận ấn tượng về khả năng sinh ra kháng thể tự nhiên sau bệnh của trẻ.
Theo Medical Express, các em tham gia nghiên cứu được lấy mẫu máu 3 lần để kiểm tra kháng thể. Kết quả cho thấy có tới 96% em từng mắc bệnh tiếp tục có kháng thể cho đến 7 tháng sau đó.
Các dữ liệu cũng ghi nhận khả năng sinh ra kháng thể của.

Dù bệnh có triệu chứng hay không, nặng hay nhẹ, giới tính nào, có cân nặng đạt chuẩn hay thừa cân béo phì.
Nhóm trẻ tham gia nghiên cứu là những trẻ em chưa từng tiêm vaccine nên kháng thể các em sở hữu hoàn toàn là kháng thể có được do từng mắc bệnh.
Kết quả này dường như đánh tan mối lo ngại rằng các em có thể sinh ra kháng thể tự nhiên sau bệnh yếu và kém bệnh hơn người lớn.
Có thể vì ở bệnh COVID-19, trẻ em và thiếu niên là những đối tượng mắc bệnh rất nhẹ, nhất là nhóm trẻ nhỏ.
Theo giáo sư dịch tễ học Sarah Messiha từ trường y tế công cộng UT Health.
Dữ liệu giúp đánh giá phần nào tác động của virus SARS-CoV-2 với trẻ em, cũng như khả năng miễn dịch của trẻ sau khi trải qua cơn bệnh.
Theo các tác giả, hạn chế của nghiên cứu là họ chỉ mới xác định được kháng thể tồn tại ít nhất 7 tháng.
Chứ chưa biết được ngưỡng tối đa là bao nhiêu.
Mặc dù thế, nhưng chúng ta cũng tuyệt đối không được chủ quan bởi mọi nghiên cứu đều có xác suất.
Hãy tuân thủ nghiêm 5K của Bộ Y tế dù bạn và con đã từng nhiễm Covid-19 hay chưa.
Còn tại thành phố đông dân của Trung Quốc, các chuyên gia y tế đều cho rằng.
Việc xét nghiệm bắt buộc toàn dân nên được thực hiện trong giai đoạn đầu hoặc giai đoạn cuối của đợt bùng phát.
Nên hiện tại không phải là thời điểm thích hợp.
Ngày 21 tháng 3, chính quyền khu hành chính đặc biệt Hồng Kông Trung Quốc.
Quyết định đình chỉ kế hoạch thực hiện xét nghiệm bắt buộc toàn dân.
Sau khi xem xét ý kiến của các chuyên gia từ Trung Quốc đại lục và Hồng Kông.
Các chuyên gia y tế tại Hồng Kông đều cho rằng.
Việc xét nghiệm bắt buộc toàn dân nên được thực hiện trong giai đoạn đầu hoặc giai đoạn cuối của đợt bùng phát.
Nên hiện tại không phải là thời điểm thích hợp.
Do đó, Hồng Kông có tiến hành xét nghiệm toàn dân hay không còn phụ thuộc vào diễn biến dịch bệnh.
Trong bối cảnh số ca mắc Covid-19 mới có xu hướng giảm trong những ngày gần đây.
Ngày 21 tháng 3, chính quyền Hồng Kông đã công bố một số biện pháp nới lỏng giãn cách xã hội.
Phát biểu tại họp báo sáng cùng ngày.
Trưởng khu hành chính đặc biệt Lâm Trịnh Nguyệt Nga Carrie Lam cho biết.
Nếu dịch bệnh không tái bùng phát.
Các biện pháp giãn cách xã hội sẽ được dỡ bỏ theo ba giai đoạn trong 3 tháng kể từ ngày 21 tháng 4.
Trong giai đoạn đầu, các nhà hàng có thể sẽ được đón tiếp khách ăn tại chỗ sau 18 giờ.
Giới hạn tụ tập nơi đông người được nới lỏng lên tới 4 người.
Trong giai đoạn 2, các quán rượu.
Bể bơi và bãi biển sẽ được mở cửa trở lại.
Tuy nhiên, tại các địa điểm nói trên.
Hành khách vẫn phải thực hiện các biện pháp phòng dịch cơ bản nhất.
Gồm sử dụng ứng dụng Live Home Safe, đi lại an toàn và thẻ thông hành vaccine.
Ngoài ra, việc giảng dạy trực tiếp sẽ được nối lại sớm nhất vào ngày 19 tháng.
Từ ngày 1 tháng 4, lệnh cấm bay đối với 9 quốc gia gồm Australia, Canada, Pháp.
Ấn Độ, Pakistan, Philippines, Anh, Mỹ và Nepal sẽ được dỡ bỏ.
Du khách nhập cảnh.
Sẽ không còn bị chia thành các nhóm A, B hoặc C.
Nhóm có nguy cơ, nhóm nguy cơ trung bình và nhóm nguy cơ cao.
Trong giai đoạn đầu, cư dân Hồng Kông ở nước ngoài sẽ được phép quay trở lại Hồng Kông.
Những khách quay lại Hồng Kông cần đặt trước phòng khách sạn cách ly ít nhất 7 đêm.
Cư dân Hồng Kông đến từ tất cả các khu vực đã hoàn thành việc tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Có kết quả xét nghiệm acid nucleic âm tính vào ngày thứ năm.
Và xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính vào ngày thứ sáu.
Và thứ năm, trong thời gian cách ly.
Thì có thể rời khỏi nơi cách ly.
Theo Cục trưởng Tài chính Trần Mậu Ba.
Việc nới lỏng hạn chế nhập cảnh Hồng Kông sẽ giúp duy trì khả năng cạnh tranh của đặc khu này.
Chính quyền Hồng Kông sẽ tiếp tục cảnh giác cao độ.
Giảm nhanh số ca mắc mới, phấn đấu sớm thông quan với đại lục.
Tuy nhiên, giám đốc Trung tâm truyền nhiễm và bệnh truyền nhiễm của Đại học Hồng Kông.
Hà Bách Lương cho rằng số trường hợp tử vong do Covid-19 hiện nay vẫn còn cao.
Và ước tính số trường hợp tử vong sẽ sớm vượt quá 10.000 người.
Ông bày tỏ thận trọng về các biện pháp nới lỏng giãn cách xã hội.
Thưa quý vị và các bạn.
Tại Trung Quốc, tình hình dịch vẫn đang diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, quan chức y tế hàng đầu quốc gia này ngày 20 tháng 3 vẫn khẳng định.
Nước này sẽ không từ bỏ chiến lược không Covid, quyết không sống chung với virus SARS-CoV-2.
Phát biểu đưa ra trong bối cảnh Trung Quốc đang phải đối mặt với đợt bùng phát COVID-19 lớn nhất trong 2 năm qua.
Chỉ riêng ngày 20 tháng 3, hơn.
4 ca mắc mới đã được ghi nhận trên cả nước.
Trong đó 2/3 là ở tỉnh Cát Lâm, giáp ranh với Nga và Triều Tiên.
Theo ông Lương Vạn Niên.
Quan chức đứng đầu nhóm chuyên gia phòng chống COVID-19 của Trung Quốc.
Chính nhờ sự tuân thủ chiến lược và chủ trương chung.
Bắc Kinh đã bảo vệ hiệu quả sức khỏe và sự an toàn của người dân mà không ảnh hưởng tới phát triển kinh tế.
Ông Lương Vạn Niên cho biết.
Kiên trì dẫn đến thắng lợi.
Chúng ta đã hình thành bộ máy trong phòng chống dịch.
Và các khái niệm chiến lược và.
Phương pháp kiểm soát với hơn 2 năm thực hành.
Nhờ đó mà chúng ta đã bảo vệ hiệu quả sức khỏe và sự an toàn của người dân.
Đồng thời tạo ra sự cân bằng hiệu quả giữa phát triển kinh tế xã hội.
Và phòng chống dịch bệnh.
Đây là những thành tựu rất khó khăn mới đạt được.
Và vì vậy chúng ta phải trân trọng, không được phép từ bỏ vào lúc này.
Nếu 3 tuần trước đây.
Trung Quốc chỉ ghi nhận dưới 100 ca mắc mới mỗi ngày.
Thì con số này đã vọt lên hơn 1.000 ca mắc mới mỗi ngày chỉ trong một tuần.
Nhà chức trách Trung Quốc đã phải phong tỏa các thành phố.
Trong đó có trung tâm công nghệ của Thâm Quyến, nơi sinh sống của 17,5 triệu người.
Hay mới đây nhất là Cát Lâm.
Đợt bùng phát này cũng khiến cho hàng dài người xếp hàng bên ngoài các cơ sở xét nghiệm.
Và việc siết chặt kiểm soát tại các cảng làm dấy lên quan ngại về gián đoạn thương mại.
Phần cuối bản tin cũng là thông tin đáng chú ý.
Khi mới đây, các nghiên cứu cho thấy BA2 dễ lây và gây bệnh nặng hơn ở động vật.
Chủng gốc Omicron cũng được cảnh báo là tồi tệ nhất từng thấy.
Khi các nhà nghiên cứu tiếp tục phát hiện ít.
Ba chủng phụ. Trong đó, BA2 nhanh chóng thay thế BA1 và lây lan trên toàn cầu.
Mang tới các làn sóng COVID-19 mới.
Nhiều nghiên cứu đã cảnh báo BA2 có thể sẽ nguy hiểm hơn biến chủng.
Từng được nhận định là tệ nhất.
Theo số liệu từ Tổ chức Y tế Thế giới, tháng 2 ghi nhận tổng cộng 61.000 người tử vong vì Covid-19.
Outbreak thống kê hiện tại ít nhất 97 quốc gia vùng lãnh thổ phát hiện ca nhiễm BA2.
Tỷ lệ lây nhiễm trong các ca nhiễm mới trên toàn cầu.
Của BA2 là 4.
Trung bình trong tuần qua, giải trình tự gen cho thấy 80% mẫu trên toàn cầu là BA2.
Brunei là quốc gia có số ca nhiễm chủng này nhiều nhất.
Chiếm 50% các ca mắc mới mỗi ngày.
Theo sau là Đan Mạch 23% và Ấn Độ 18%.
Nghiên cứu về BA2 cho thấy nó vừa dễ lây truyền vừa gây tử vong cao hơn BA1.
Chúng này đang nhanh chóng thay thế biến chủng trước đó từ quốc gia này sang quốc gia khác.
Số ca mắc mới tăng cao tại châu Âu, châu Á.
Các kết quả nghiên cứu không đồng nhất. Báo cáo đáng báo động nhất được đưa ra trong một nghiên cứu tại Đại học Tokyo so sánh BA1 và BA2.
Các tác giả kết luận BA2 khác biệt đến mức nó cần phải được phân loại thành biến chủng mới.
Tách riêng khỏi Omicron.
Họ cũng đánh giá đây là biến chủng nguy hiểm nhất từng xuất hiện trong gần 3 năm thế giới trải qua đại dịch Covid-19.
Kei Sato, Đại học Tokyo, Nhật Bản, tác giả chính nhấn mạnh.
Dựa trên những phát hiện mới, chúng tôi đề xuất BA2 nên được công nhận là biến chủng nCoV duy nhất.
Cần quan tâm lúc này, cần phải theo dõi chuyên sâu.
Trong khi đó, nhà khoa học Yaneer Bayam, đồng sáng lập mạng lưới y tế thế giới.
Ủng hộ quan điểm này và đánh giá cao phát hiện từ nhóm chuyên gia Nhật Bản.
Nghiên cứu nhận thấy BA2 không chỉ dễ lây lan hơn BA1.
Nó còn tránh được kháng thể từ vaccine hay miễn dịch của lần mắc trước đó.
Vị chuyên gia nói, nếu trước đây bạn đã bị nhiễm bởi BA1.
Mức độ bảo vệ với BA.2 không còn đủ cao như vậy.
BA2 sẽ bỏ qua khả năng miễn dịch sau khi nhiễm BA1.
Và dẫn tới nhiều nguy cơ cao hơn.
Các tác giả cũng đã phát hiện ở động vật, BA2 gây thiệt hại nhiều hơn đáng kể.
Nó đẩy tình trạng nhiễm trùng sâu hơn vào phổi so với chủng Omicron ban đầu.
Những con bị nhiễm BA.2 sẽ bị ốm nặng hơn, chức năng phổi cũng bị suy kiệt mạnh hơn.
Trong khi đó, các mô phổi chuột lang bị nhiễm BA2 cũng bị tổn thương nhiều hơn nhóm nhiễm BA1.
Tương tự chủng Omicron gốc, BA2 có khả năng phá vỡ các kháng thể trong máu.
Của người đã được tiêm vaccine covid mười chín.
Nó cũng có thể chống lại các kháng thể tự nhiên của người từng nhiễm một số biến chủng khác.
Như Alpha, Delta.
Đặc biệt, BA2 gần như kháng hoàn toàn một số phương pháp điều trị bằng kháng thể đơn dòng.
Theo tiến sĩ Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật về COVID-19 của Tổ chức Y tế Thế giới.
BA2 có lợi thế tăng trưởng hơn BA1, chúng ta cần giảm tốc độ lây truyền của nó.
Bởi nếu không, chúng ta sẽ không chỉ thấy nhiều ca nhiễm hơn.
Mà còn là sự leo thang của các ca nhập viện tử vong.
Đặc biệt ngày càng nhiều.
Người gặp di chứng hậu Covid-19 hơn và tạo cơ hội cho các biến chủng mới xuất hiện.
Đặc biệt, BA2 được phát hiện có khả năng kháng vaccine cao hơn 30% so với BA1.
Và cao hơn Delta 17 lần.
Dòng phụ thứ hai của Omicron có nhiều đột biến hơn BA1.
Gồm 4 đột biến đặc biệt trong vùng liên kết thụ thể.
Khu vực để virus bám vào các tế bào cơ thể.
Như vậy, liên quan đến sự nguy hiểm của BA2 vẫn còn rất nhiều ý kiến trái chiều.
Tuy nhiên, WHO khẳng định.
Đại dịch sẽ còn chưa thể kết thúc được.
Nên mỗi người dân cần hết sức cảnh giác.
Thực hiện nghiêm các biện pháp chống dịch để bảo vệ bản thân và những người xung quanh.
Quý vị và các bạn thân mến.
Đại dịch COVID-19 vẫn chưa kết thúc như nhiều thông tin đang lan truyền.
Omicron hay BA2 cũng không phải là biến chủng cuối cùng mà chúng ta phải đối mặt.
Ncov vẫn là virus rất khỏe và di chuyển dễ dàng.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Xin được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và gặp lại.